Chính vì vậy, dù công việc có vất vả nặng nề.
Song mỗi cán bộ chiến sĩ công an ở các địa phương nói chung.
Và ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang nói riêng đều đã và đang nỗ lực hết mình.
2 tháng qua, cùng với các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Công an huyện Lục Ngạn đã có mặt ở khắp các điểm nóng dịch bệnh trên địa bàn.
Không chỉ thực hiện nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát phương tiện ra vào địa phương.
Các cán bộ chiến sĩ còn góp phần quan trọng trong việc thần tốc khoanh vùng truy vết.
Khẩn trương, nhanh chóng, đó chính là không khí làm việc tại tổ truy vết của công an huyện Lục Ngạn.
Đặt tại xã Kiên Thành, một trong những điểm nóng về dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện.
Trong suốt hơn một tuần qua.
Ở thời điểm này, việc thần tốc truy vết được ưu tiên đặt lên hàng đầu.
Mọi trường hợp liên quan đến các f đều được ra soát tỉ mỉ, kỹ lưỡng.
Để đảm bảo không bỏ lọt.
Trường hợp nào. Đạo công an huyện Lục Ngạn đã chỉ đạo một tổ truy vết gồm là 7 đồng chí.
Làm tổ trưởng. Thế thì vào giúp xã Kiên Thành để tiến hành truy vết thần tốc các cái F0. Đấy, và chúng ta cái F0 chúng ta sẽ truy vết đối với F1, F1 chúng ta truy vết với cả F2, F3. Thế thì chúng tôi kết hợp với nhau thì cái này từ thôn, ban chỉ đạo của thôn đến ban chỉ đạo của xã, ban chỉ đạo huyện để giúp lực lượng y tế để khoanh vùng và đưa đi cách ly.
Khi mà có những ca phát hiện F0 đầu tiên.
Thì trước cái tình hình diễn biến rất phức tạp của huyện Lục Ngạn cũng như của Kiên Thành.
Thì ban chỉ đạo huyện Lục Ngạn đã tăng cường cho một cái tổ của công an huyện.
Giúp cho Kiên Thành cho biết tổ này gồm có 7 đồng chí.
Thế qua quá trình mà phối hợp, cái tinh thần trách nhiệm các đồng chí làm việc rất là cao.
Và đã giúp địa phương truy vết trong thời gian rất nhanh.
Trước những diễn biến của tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Công an huyện Lục Ngạn đã nhanh chóng thành lập 9 chốt kiểm soát.
Đặt tại các tuyến đường trọng yếu, thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ người, phương tiện ra vào địa bàn.
Để bảo vệ vùng vải an toàn trước nguy cơ dịch bệnh.
Những phương tiện đã lưu thông qua đây phải có đầy đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Ví dụ như là giấy xét nghiệm Covid, giấy tờ lưu thông.
Và chúng tôi quyết tâm hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ được giao.
Để bảo vệ cái vùng vải an toàn.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, công an huyện đã chủ động phối hợp chặt chẽ.
Với các lực lượng có mặt tại các điểm nóng, chủ động phân loại, cách ly.
Khoanh vùng dập dịch, đồng thời chú trọng công tác nắm tình hình.
Xây dựng các phương án, tình huống, sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Để giải quyết những vấn đề liên quan.
Chúng tôi chia làm nhiều tổ, thứ nhất là tổ truy vết.
Chủ tu viết thì đã phối hợp với lực lượng công an xã.
Truy vết khẩn trương thần tốc các ca.
Nghi nhiễm có kết quả sẽ thông tin cho từng tổ để các đồng chí tiên lượng.
Thứ hai, cái tổ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm và tuyên truyền.
Tổ này thì cũng quan tâm kiểm tra, giám sát, phát hiện ở tất cả các xã.
Thực hiện chỉ thị 16, chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Với tinh thần của những người mang trên mình trách nhiệm bảo vệ nhân dân.
Dù công việc có vất vả, nặng nề.
Song mỗi cán bộ chiến sĩ công an huyện Lục Ngạn.
Đều nỗ lực quyết tâm vượt qua, kiên định với mục tiêu.
Chung tay cùng chính quyền các cấp đẩy lùi Covid-19.
Sớm mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.